Thời điểm dịch bệnh mà như hiện nay á, thì những bệnh nào mình phải bắt buộc đi bệnh viện?
Còn những loại bệnh nào thì mình có thể tự theo dõi điều trị ở nhà để tránh tình hình là mình sẽ đến những nơi công cộng đông người, đặc biệt là bệnh viện để lây lan.
Vâng, thì đây đúng là một cái câu hỏi mà lúc rồi mình đã nói nhưng mà bây giờ nhắc lại vẫn vẫn không thừa.
Bởi vì đây là rất là cái mối băn khoăn của rất là nhiều người ở trong, đặc biệt là ở thành phố Hồ Chí Minh hiện nay.
Thì ở đây thì chúng ta sẽ phân thành hai nhóm bệnh.
Thứ nhất là những nhóm bệnh không phải là nghi ngờ hoặc là nhiễm SARS CoV-2.
Thứ hai là nhóm bệnh nhiễm SARS CoV-2 hoặc là nghi ngờ nhiễm SARS CoV-2.
Ở những cái nhóm bệnh mà nghi ngờ không phải nhiễm SARS-CoV-2, ở đây chúng ta cũng lưu ý hai nhóm bệnh.
Một nhóm bệnh mãn tính, nghĩa là những cái người mà đã từng bị những bệnh và đã được điều trị dài ngày, đã được theo dõi thường xuyên bởi những cái bệnh lý này.
Thì điều đầu tiên.
Thứ nhất là chúng ta không được tự ý ngưng thuốc nếu không có sự chỉ định của bác sĩ.
Thứ hai, phải theo dõi sức khỏe.
Để nếu có những cái báo động gì về sức khỏe thì chúng ta phải có một cái sợi dây kết nối.
Nếu tốt nhất là kết nối với bác sĩ điều trị của mình để có một cái hướng xử lý kịp thời.
Và cái thứ ba là phải theo dõi những cái triệu chứng bất thường xảy ra.
Những triệu chứng bất thường ở đây là gì?
Ví dụ như bệnh nhân đái tháo đường.
Mà tự nhiên thì người nhà phát hiện.
Thấy lừ đừ, chậm chạp thì phải kiểm tra ngay cái đường huyết.
Hoặc là tự nhiên thấy nhức đầu, mệt mỏi phải kiểm tra ngay cái huyết áp.
Đó là những cái bệnh lý mãn tính.
Và điều quan trọng chúng tôi nhắc nhở ở đây là quý vị không được tự ý ngưng thuốc.
Đặc biệt là những bệnh lý mãn tính điều trị lâu dài để kiểm soát bệnh cho thật tốt.
Vấn đề thứ hai là bệnh lý cấp tính.
Không phải là do SARS-CoV-2.
Thì những bệnh lý cấp tính ở đây là gì?
Những bệnh lý cấp tính ở đây.
Ví dụ những cái bất thường về đường hô hấp, những cái bất thường về đường tiêu hóa, những cái bất thường về đường tiết niệu, những cái bất thường về đường thần kinh, vân vân.
Thì có những cái triệu chứng nó không ảnh hưởng đến sức khỏe nhiều và nó không có dấu hiệu báo động.
Thì chúng ta có thể tự theo dõi và xin ý kiến của những cái đường dây bác sĩ tư vấn online hoặc bác sĩ điều trị mà chúng ta biết để có một cái hướng dẫn xử lý cụ thể.
Tuy nhiên, nếu có những dấu hiệu báo động thì chúng ta.
Phải được đưa đi đến những cái trung tâm y tế kịp thời.
Bởi vì ngày nay có rất nhiều những trường hợp bệnh nhân bị những cái biến chứng nặng nề, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng do chúng ta xử lý trễ những cái bệnh lý cấp tính.
Những bệnh lý cấp tính ở đây là gì?
Những cái dấu hiệu báo động là gì?
Ví dụ như bệnh lý về đường tiêu hóa đi.
Thì tự nhiên đau bụng dữ dội kèm theo là sốt, kèm theo là bí trung đại tiện.
Thì coi chừng là một cái tắc ruột, một cái thủng ruột, một cái viêm ruột thừa, những cái bệnh này.
Lý này thì phải xử lý cấp cứu.
Do đó chúng ta không có thể trì hoãn, ráng uống thuốc hoặc là ráng chờ coi nó có tự hết hay không.
Hoặc là những cái bệnh lý về hô hấp, chẳng hạn như sốt cao, ho, khó thở.
Và đó là những cái biểu hiện của.
Đặc biệt là trên những cái người mà có bệnh tim tâm phế mạn, những người COPD thì chúng ta phải lưu ý.
Đó là cái vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai là trong tình trạng hiện nay.
Mình có nghi ngờ nhiễm SARS-CoV-2 hay không hoặc có nhiễm SARS-CoV-2 hay không.
Thì chúng ta phải lưu ý.
Dĩ nhiên là chúng ta phải đảm bảo những cái nguyên tắc về phòng bệnh.
Nhưng mà nếu mà chúng ta đã phòng bệnh tốt rồi nhưng vẫn có nguy cơ bị nhiễm bệnh.
Thì khi nhiễm bệnh thì chúng ta phải lưu ý gì?
Lưu ý thứ nhất là lưu ý cái dịch tễ.
Chúng ta đang ở trong vùng dịch tễ.
Có khả năng tiếp xúc với những người bị bệnh là một cái yếu tố nguy cơ.
Như F1 vừa rồi bác Diệp nói.
Thì như vậy thì chúng ta phải thông báo với HCDC địa phương.
Phải thông báo với người tiếp cận với mình.
Tại nếu chúng ta là F1 chúng ta phải thông báo thứ nhất là cơ quan y tế, rồi cơ quan dự phòng.
Để người ta có những cái hướng dẫn cụ thể.
Cái điều thứ hai nữa, chúng ta phải thông báo với những người tiếp xúc chúng ta.
Đừng để giả sử chúng ta là những người F2 mà họ không biết.
Họ lại tiếp tục đi để mà lan rộng cái dịch bệnh ra.
Và cái thứ ba là cái chuyện tự cách ly ở nhà.
Đó là cái quan trọng nhất.
Và theo dõi sức khỏe của mình.
Tuân theo cái sự hướng dẫn của HCDC.
Nếu như chúng ta có những cái dấu hiệu, những cái triệu chứng nghi ngờ.
Chúng ta phải báo ngay để có hướng xử lý kịp thời.
Bởi vì thật sự thì 80% những người nhiễm SARS-CoV-2 là không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Nhưng cái diễn biến vẫn có xảy ra và vẫn có thể đưa đến những trường hợp nặng.
Và đặc biệt là những cái triệu chứng như là sốt cao không có kiểm soát được.
Ảnh hưởng đến đường hô hấp.
Hoặc là những cái trường hợp mà oxy giảm nhanh gây khó thở, gây đau ngực.
Thì tất cả những cái triệu chứng đó chúng ta phải theo dõi và báo với HCDC địa phương.